Trong đợt mưa lũ vừa qua, do khối lượng đất đá bị sạt lở quá lớn đã chắn ngang quốc lộ 15C nên tuyến đường đến huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa rất khó khăn.
Với sự nỗ lực của chính quyền địa phương, đến chiều nay, tuyến quốc lộ đã được thông xe trở lại sau 10 ngày bị tắc nghẽn.
Do mưa lớn kéo dài, hàng chục nghìn tấn đất đá đã sạt lở xuống các tuyến đường tại huyện Mường Lát, trong đó có quốc lộ 15C.
Trục giao thông chính chạy xuyên huyện và hướng xuống các huyện miền xuôi.
Sạt lở diễn ra tại nhiều điểm trên quãng đường dài nên việc khắc phục hậu quả rất khó khăn.
Có những vị trí tưởng như đã thông nhưng ngay sau đó đất đá lại tiếp tục sạt xuống gây ách tắc trở lại.
Sau nhiều ngày huy động lực lượng với quyết tâm cao độ, hiện tại các phương tiện cơ giới đã có thể chạy thẳng đến trung tâm huyện Mường Lát.
Trong thời điểm toàn huyện đang phải đối mặt với hậu quả nặng nề do thiên tai.
Việc thông tuyến quốc lộ 15C có ý nghĩa to lớn đối với chính quyền và nhân dân tại đây.
Bởi nhiều hoạt động cứu trợ, thiết bị, vật tư và hàng hóa đang chờ sự khai thông của tuyến đường này.